Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi tiếp xúc đông đảo.
Bà con cử tri huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Cử tri quan tâm kiến nghị nhiều vấn đề như kết nối giao thông nông thôn.
Liên kết khu dân cư tại các xã thị trấn trên địa bàn huyện Vĩnh Thạnh đã xuống cấp.
Gây khó khăn cho việc đi lại của người dân. Còn hạn chế việc liên kết thu mua.
Giữa doanh nghiệp và nông dân, vấn đề khó khăn liên thông trong việc khám chữa bệnh.
Có thẻ bảo hiểm y tế cho người dân vùng sâu vùng xa.
Một số vấn đề liên quan đến địa phương quản lý, lãnh đạo các sở ngành.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có ý kiến giải trình.
Làm rõ những vấn đề cử tri đặt ra.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận các ý kiến, kiến nghị của bà con cử tri.
Đồng thời cho rằng trong thời gian tới, huyện Vĩnh Thạnh cần đẩy mạnh phát triển.
Nông nghiệp công nghệ cao, nâng cao giá trị nông sản phát triển bền vững.
Chuyển đổi mô hình cây trồng công nghiệp ngắn ngày, nông nghiệp sinh thái.
Nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sạch để phát triển du lịch tại địa phương.
Đổi mới mô hình tăng trưởng, xây dựng nông thôn mới, xây dựng mỗi xã một sản phẩm.
Nâng cao thu nhập cho nông dân.
Ngay sau khi tiếp xúc cử tri huyện Cờ Đỏ, ngày 25 tháng 11.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng lãnh đạo thành phố Cần Thơ đến thăm và tặng quà cho gia đình thương binh.
Gia đình chính sách, hộ nghèo tiêu biểu tại huyện Vĩnh Thạnh.